Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã rời Nhà Trắng để tới điều trị tại một bệnh viện quân đội ngay bên ngoài thủ đô Washington.
Sau khi có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2, nhưng sẽ vẫn tiếp tục làm việc từ bệnh viện.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Kayleigh McEnany thông báo Tổng thống Trump sẽ làm việc từ văn phòng dành cho Tổng thống tại Trung tâm Y tế Quân đội Quốc gia.
Walter Reed trong vài ngày tới.
Mọi sự kiện chiến dịch trước ngày bầu cử mùng 3 tháng 11 liên quan tới ông Donald Trump sẽ được tổ chức trực tuyến hoặc bị hoãn.
Bác sĩ Nhà Trắng Sean Conley cho biết Tổng thống Mỹ mệt mỏi nhưng tinh thần tốt và đang dùng một liều đơn hỗn hợp kháng thể chống COVID-19.
Do hãng công nghệ sinh học Regeneron điều chế.
Nhà Trắng đang tiến hành truy vết tiếp xúc với Tổng thống Donald Trump và đệ nhất phu nhân Melania Trump.
Hiện tại con trai Tổng thống là Baron Trump, 14 tuổi, có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Một số quan chức chính phủ Mỹ có tiếp xúc với Tổng thống Mỹ cũng có xét nghiệm âm tính như Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và phu nhân Karen Pence.
Bộ trưởng Y tế và Dịch vụ Con người Alex Azar, Bộ trưởng Tài chính Steve Mnuchin.
Vài giờ sau khi Tổng thống Donald Trump thông báo đã mắc COVID-19, đối thủ của ông trong cuộc bầu cử là cựu Phó Tổng thống Joe Biden và vợ đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, một số chuyên gia lưu ý rằng ông Biden vẫn cần xét nghiệm lại trong vài ngày tới.
Vì thời gian từ lúc ông tranh luận trực tiếp với Tổng thống Trump cho đến nay chỉ mới 3 ngày.
Ở cuộc tranh luận đó, hai người không bắt tay và duy trì khoảng cách trong suốt sự kiện.
Thông tin về sức khỏe của Tổng thống Mỹ đã khiến thị trường chứng khoán Mỹ chìm trong sắc đỏ.
Giá vàng, giá dầu đều có những phản ứng mạnh.
Cổ phiếu của các công ty liên quan đến sự mở cửa trở lại của nền kinh tế Mỹ chịu tác động nặng nề nhất.
Đặc biệt là của các hãng hàng không và hãng tàu du lịch.
Cổ phiếu công nghệ cũng giảm điểm toàn thị trường.
Các thị trường chứng khoán châu Á phản ứng khá tiêu cực với thông tin ông Trump bị bệnh với những đợt bán tháo.
Giá dầu cũng đi xuống trong khi giá vàng tăng lên mức xấp xỉ 1.900 đô la Mỹ một ounce.